Làm giả hồ sơ đất của người đã mất rồi bán lại cho nhiều người.
Trịnh Thế Cảnh, biệt danh Cảnh Đen, cùng bốn đối tượng đàn em đã bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang.
Qua đấu tranh, cơ quan công an phát hiện Cảnh đã làm giả nhiều hồ sơ sổ chung.
Do một người họ hàng của Cảnh đứng tên đã mất từ năm 2021.
Rồi viết tay giấy sang tên cho các đối tượng trong nhóm của Cảnh.
Sau đó các đối tượng dùng giấy tờ giả này bán cho những người có nhu cầu.
Nạn nhân mua đất khi xây nhà hoặc tường bao mới biết đất Cảnh bán cho mình đã được người khác mua nên phát sinh tranh chấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan.

Trái phép, đối tượng Vũ Mạnh Hùng, chú xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Tại xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, lực lượng công an bắt quả tang Vũ Mạnh Hùng.
Có hành vi buôn bán 24 bệ pháo hoa nổ với tổng khối lượng 38 kg.
Khám xét tại nhà Vũ Mạnh Hùng, lực lượng công an thu giữ thêm 94 quả pháo bi.
Quá trình làm việc, Hùng khai nhận đặt mua pháo của Đỗ Trung Kiên, chú huyện Yên Khánh.
với giá 37,5 triệu đồng.
Với mục đích bán lại để kiếm lời.
Mở rộng điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành bắt giữ Đỗ Trung Kiên.
Về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo hoa nổ.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 1, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra nguyên nhân vụ nhóm người ẩu đả trên đường Bình Thành.
Phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân khiến một người tử vong.
Trước đó, khuya ngày 17 tháng 1, người dân thấy nhóm người la hét, đuổi đánh nhau.
Trước quán ăn trên đường Bình Thành.

Một người sau đó bị thương nằm gục trên đường.
Vụ việc được báo cơ quan chức năng.
Người bị thương sau đó được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Công an quận Bình Tân sau đó đã phong tỏa hiện trường, điều tra vụ việc.
Theo người dân, thời điểm xảy ra vụ ẩu đả, nhóm người trên đang ngồi dự đám giỗ.
Trong lúc mọi người đang ăn uống, ca hát thì xảy ra mâu thuẫn.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Ngày 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử các bị cáo Phạm Trung Tùng, 37 tuổi, trú tại thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi.
Về tội giết người, Huỳnh Bá Trương Phi 28 tuổi và Lữ Văn Trọng 34 tuổi.
Cùng trú tại huyện Ngọc Hồi về tội gây rối trật tự công cộng.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 12 năm 2022, giữa Phạm Trung Tùng và một nhóm người.
Cùng trú trên địa bàn huyện Ngọc Hồi.
Xảy ra mâu thuẫn. Tùng đã dùng dao chém Nguyễn Phước Thuận gây thương tích ở tay, chân, mặt.
5 phút sau, lực lượng công an đến làm việc.
Lúc này, chị Giang, vợ của Tùng đang trình bày với công an thị trấn Pleikon.
Thì có Huỳnh Bá Trương Phi, 28 tuổi, đến quát hỏi lý do vì sao Thuận bị đánh.
Rồi bất ngờ dùng tay đánh vào đầu chị Giang.
Tùng thấy vậy liền dùng dao chém vào đầu của Phi.
Trên đường Phi được bạn chở đi bệnh viện.
Phi gặp Lữ Văn Trọng rồi rủ Trọng mang theo hung khí quay lại thách.
Thức đập phá trước cửa nhà Tùng.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất, mức độ, hành vi phạm tội của các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Trung Tùng 9 năm tù về tội giết người.
Huỳnh Bá Trương Phi 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Lữ Văn Trọng 24 tháng tù cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Rạng sáng ngày 18 tháng 1, đội chữa cháy khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh và đội chữa cháy quận 1 đã tiếp cận đám cháy.
Đưa kịp thời ba người thoát ra ngoài.
Mươi người khác cũng được hướng dẫn thoát ra ngoài an toàn.
Khoảng 1 giờ 30 phút, khói lửa phát ra từ tầng trệt của nhà hàng nằm trên đường Trần Hưng Đạo.
Phường Nguyễn Cư Trinh.
Lúc này căn nhà 4 tầng đang sửa chữa nội thất, không có người.
Bên trong nhà hàng có nhiều thùng giấy, tấm ốp tường, bàn ghế nên lửa bùng nhanh.
Xe chữa cháy cùng hơn 50 chiến sĩ được điều đến hiện trường.
Lính cứu hỏa cậy cửa cuốn giúp ba người sống cạnh nhà cháy thoát ra ngoài.
Xe thang được sử dụng để dập lửa bên trong tầng 3 và 4.
Khoảng một giờ sau, hỏa hoạn được khống chế, không có người thương vong.
Song nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Ngày 18 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thực hiện lệnh bắt bị can
Hồ Chí Minh nhận được tố giác về tội phạm, tố cáo Nguyễn Tuấn Phương.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi chiếm đoạt số tiền 4,5 tỷ đồng.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Đến nay, kết quả điều tra xác định vào đầu năm 2018, Phương đưa ra thông tin gian dối.
Với một người đàn ông có nhu cầu mua nhà rằng Phương là chủ sở hữu căn nhà số 42 Huỳnh Tịnh Của, phường 8.
Nay là phường Võ Thị Sáu.
Quận 3, tp hcm và muốn bán với giá 60 tỷ đồng.
Ngày 2 tháng 11 năm 2018, Phương lập một hợp đồng đặt cọc số tiền 4,5 tỷ đồng về việc mua bán căn nhà trên.
Trong thời gian 15 ngày kể từ ngày ký hợp đồng, phường có trách nhiệm làm thủ tục sang tên chủ sở hữu căn nhà trên.
Thì người mua sẽ trả số tiền 45,5 tỷ đồng, còn lại 10 tỷ đồng người mua sẽ thanh toán khi hai bên ký giấy mua bán tại phòng công chứng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên thì Phương bỏ trốn. Căn.
Cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai.
Và các đơn vị nghiệp vụ triệt phá đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Vào lúc 14 h ngày 18 tháng 1, tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Tráng Xeo Sình, sinh năm 1991.
Quê quán thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần, hiện đang thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người của Sình gồm một bánh dạng khối hình chữ nhật và ba gói ni lông có chứa các viên nén.
Bước đầu, Sình khai nhận số tăng vật trên là một bánh heroin, khối lượng là 351,5 gram và 18.000 viên ma túy tổng hợp, khối lượng là gần 1,68 kg.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Ngoài ra, cơ quan công an đã tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này.
Vụ án đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức tiêu hủy lô hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng bị tiêu hủy gồm hơn 550 chai rượu nhập lậu, gần 1.600 sản phẩm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, thuốc tân dược, dụng cụ y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lô 22 sản phẩm thiết bị điện tử, 15 kg hàng hóa gia dụng các loại nhập lậu.
Đây là số hàng hóa nhập lậu và không rõ nguồn gốc xuất xứ bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện, đấu tranh thu giữ và xử lý trong công tác đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại năm 2000.
Càng vào dịp cận Tết Nguyên đán thì tình hình sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ có diễn biến phức tạp hơn.
Các đối tượng thường sử dụng nguyên liệu có giá thành chất lượng thấp trôi nổi trên thị trường để sản xuất hàng hóa.
Sau đó dán nhãn mác của các doanh nghiệp đã được đăng ký nhãn hiệu.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi sản xuất, kinh doanh buôn bán hàng giả số lượng lớn với hơn 10.000 sản phẩm nước giặt đã đóng can, dán nhãn đang chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Cơ quan công an nhận định các đối tượng có thủ đoạn hoạt động tinh vi, chia công đoạn để sản xuất, mỗi công đoạn sẽ thuê kho và nhân viên riêng để tránh bị phát hiện kiểm tra.
Công đoạn sản xuất nguyên liệu, đối tượng đăng ký doanh nghiệp hợp pháp để làm vỏ bọc, lấy thùng thương hiệu của đối tượng để chứa hàng.
Sang công đoạn dán tem giả nhãn hiệu, các đối tượng sẽ chuyển sang kho khác để dán tem giả theo số lượng đơn hàng và vận chuyển đi giao, tiêu thụ ra thị trường.
Em có tham gia vào buôn bán hàng giả ly, em lồng tem nhãn, sau đó đăng tuyển sỉ ở trên mạng xã hội với giá 330.000 một thùng.
Và để trốn tránh các cơ quan chức năng, các đối tượng không để sẵn nhiều thành phẩm tại kho kinh doanh.
Bởi vậy phải áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an mới có thể phát hiện, xử lý bảo đảm triệt để về quy mô, tính chất hành vi.
Nguyễn Xuân Phùng, một trong những đối tượng chủ mưu đã tự nghiên cứu pha chế nước giặt giả, từng tốt nghiệp khoa hóa của một trường đại học danh tiếng nên rất am hiểu về hóa chất, hương liệu.
Việc làm giả các sản phẩm rất tinh vi.
Khu sản xuất thì là trong khu mà có nhiều nhà kho.
Không có dân cư. Trên việc ăn nhập nguyên liệu hóa chất từ các công ty bán hóa chất, sau đó là phối trộn các nguyên liệu hóa chất theo cái quy trình đã được thống nhất trước.
Đầu tiên là cho các chất hoạt động bề mặt, rồi sau đó là cho các chất hương liệu, muối, chất bảo quản.
Sau đó phối trộn theo tỷ lệ và thời gian.
Sau khi mà hòa tan thành phẩm thì bắt đầu chiết rót sang các can nhựa.
Đối tượng này hầu như là anh em trong họ hàng.
Khép kín, hệ thống máy móc lắp đặt là khép kín.
Cái nữa là cái đối tượng mà sản xuất ấy thì là phải biết về chuyên môn, về hóa.
Nên việc quy trình xử lý.
Cái nữa là đối tượng thì là có tiền án tiền sự nhiều, có mối quan hệ phức tạp ngoài xã hội.
Cho nên che giấu nhân thân khi hoạt động.
Đây là một quá trình đấu tranh rất phức tạp.
Tập trung vào nắm và rà soát.
Nắm vững địa bàn, quản lý đối tượng, rà soát thường xuyên.
Đây là cái để chúng ta phát hiện để xử lý phòng ngừa.
Sau khi làm giả các sản phẩm, các đối tượng cũng đã lên mạng xã hội đăng tuyển sỉ.
Để tiêu thụ sản phẩm bằng các tài khoản ảo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một đường dây môi giới bán dâm thông qua ứng dụng Telegram và nhiều trang mạng.
Với số lượng thành viên lên đến 15.000 người vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công.
Từ vụ bắt quả tang một cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại một khách sạn thuộc phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà, đồng thời bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đăng Khoa, 35 tuổi, trú quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Có vai trò chủ mưu cầm đầu và Trần Quang Việt, 31 tuổi, chú huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tăng vật thu giữ gồm hai điện thoại di động, khoảng 200 trang tài liệu dữ liệu điện tử được trích xuất liên quan đến hoạt động môi giới mại dâm.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận hoạt động môi giới bán dâm thông qua ứng dụng Telegram và nhiều group trang mạng.
Với số lượng khoảng 15 người tham gia.
Số đối tượng gái bán dâm do các đối tượng quản lý khoảng 30 người, mức giá bán dâm là từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng mỗi lượt.
Các đối tượng thu lợi bất chính bằng việc môi giới mại dâm qua hình thức thu tiền hàng tháng hoặc theo lượt. Gái bán dâm phải trả 20% số tiền bán dâm.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi bất chính từ việc môi giới bán dâm lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra tại xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vào trưa ngày hôm nay.
Công an tỉnh Quảng Nam đang tổ chức truy bắt hai đối tượng gây ra vụ cướp.
Vụ việc xảy ra vào lúc 10 giờ sáng, hai đối tượng điều khiển xe máy đi đến chi nhánh ngân hàng Agribank tại xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên.
Sau đó xông vào bên trong, một đối tượng cầm vật giống súng ngắn khống chế ép nhân viên đưa tiền cho vào túi.
Đối tượng còn lại đứng cảnh giới.
Ngay lúc đó bảo vệ ngân hàng đã bấm chuông cảnh báo.
Lo sợ bị bắt nên hai đối tượng đã bỏ lại túi đựng tiền rồi lên xe máy bỏ chạy về hướng huyện Đại Lộc.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tập trung lực lượng khám nghiệm hiện trường, truy bắt các đối tượng.
Cơ quan công an kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trước nhu cầu trợ giúp pháp lý và tư vấn về pháp luật ngày càng cao.
Thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng đã mạo danh luật sư, tổ chức hành nghề luật.
Trên các trang mạng xã hội Facebook, Zalo, website để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân và các tổ chức.
Nhiều chuyên gia pháp lý đã lên tiếng cảnh báo nhằm phòng ngừa vấn nạn này. Cắt ghép ảnh, rồi sử dụng tên khác để làm thẻ luật sư giả.
nhiều chuyên gia pháp lý đã lên tiếng cảnh báo nhằm phòng ngừa vấn đạn này
Bà con là người đồng bào dân tộc thiểu số cũng rất là khó khăn.
Phải gom góp vay mượn bạn bè, người thân, họ hàng đủ số tiền 30 triệu đó chuyển cho họ và sau đó thì mới biết là bị lừa.
Thủ đoạn chung của các đối tượng lừa đảo là lập ra các fanpage, hội nhóm.
Sau đó sẵn sàng chi tiền chạy quảng cáo để thu hút người có nhu cầu hỗ trợ pháp lý.
Nhằm tạo lòng tin với con mồi, các đối tượng sử dụng thông tin của luật sư và các văn phòng luật uy tín để làm hồ sơ, fanpage giả.
Thậm chí còn sử dụng cả công nghệ trí tuệ nhân tạo để dựng thành video giả mạo, quảng bá về dịch vụ không có thật.
Khi nạn nhân tin tưởng, chúng sẽ yêu cầu chuyển khoản chi phí đặt cọc hợp đồng.
Chúng tôi đã gặp những trường hợp là các đối tượng này giả danh các công ty luật.
Thậm chí làm giả hồ sơ luật sư để tiếp cận các cái khách hàng, các cái người bị hại để mong muốn lấy lại tiền để lừa đảo tiếp.
Thông thường các cái thông tin mà trên các cái trang của các đối tượng giả mạo đưa ra mang tính chất là cam kết 100%.
Ví dụ như là cam kết 100% đòi lại được cái khoản công nợ cho khách hàng, 100% giải quyết thắng được các cái vụ kiện.
Ví dụ như vậy thì tôi phải khẳng định một điều là điều này là vi phạm quy định, quy tắc đạo đức hành nghề của luật sư.
Theo các luật sư, các nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức này thường là những người ít khi tiếp cận với các phương tiện thông tin đại chúng.
Hạn chế đi lại và tâm lý e ngại không dám công khai vụ việc cần hỗ trợ, tư vấn pháp lý.
Do vậy, để.
Tránh bị rơi vào bẫy lừa đảo qua mạng, người dân cần nâng cao cảnh giác, xác minh kỹ thông tin của luật sư và tổ chức hành nghề luật sư trước khi chuyển tiền và ký hợp đồng.
Các luật sư, công ty luật, văn phòng luật mà có đăng ký hoạt động hợp pháp thì sẽ đều có thông tin đăng ký tại đoàn luật sư địa phương như đoàn luật sư Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh hay thậm chí là của Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Bên cạnh đó thì các công ty luật hoạt động cách chuyên nghiệp thì cũng sẽ đều có các cái website, fanpage của công ty với tên của công ty nó có đăng ký chính chủ.
Theo đó thì người dân có thể là kiểm tra qua các cái thông tin này, qua các kênh này để kiểm tra đâu là luật sư thật.
Bên cạnh đó, người có nhu cầu trợ giúp, tư vấn pháp lý có thể trực tiếp gặp luật sư hoặc các công ty luật để làm việc.
Với những trường hợp đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức trên, cần làm đơn trình báo, tố giác đến các cơ quan.